Chỉ còn hơn một chục ngày nữa là sẽ đến Tết và thời điểm này, nhiều chặng bay đã thông báo hết vé do nhu cầu của người dân tăng cao.
Lợi dụng tâm lý nóng lòng mua vé máy bay của hành khách, các đối tượng lừa đảo đã thực hiện nhiều thủ đoạn tinh vi để chiếm đoạt tài sản.
Các thủ đoạn phổ biến như bán vé với giá thấp hơn giá thị trường, ngày giờ bay thuận tiện, giả mạo ảnh chụp giao dịch thành công hoặc là gửi khách mã đặt chỗ để làm tin để yêu cầu chuyển khoản.
Tuy nhiên sau khi nhận thanh toán thì không xuất vé và ngắt liên lạc.
Để không mua phải vé giả, vé bị nâng giá trong dịp cao điểm, các hãng hàng không khuyến nghị khách hàng mua vé trên website, ứng dụng di động, phòng vé và đại lý chính thức của hãng.